Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về những sai phạm liên quan đến công ty Việt Á.
Ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Đã khởi tố bắt tạm giam ông Nguyễn Huỳnh, Phó phòng Quản lý giá, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hành trong khi thi hành công vụ theo điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015.
Kết quả điều tra xác định, quá trình Bộ Y tế tiếp nhận, thẩm định hồ sơ xin cấp số đăng ký.
Lưu hành kit xét nghiệm cho công ty Việt Á theo đề nghị của Phan Quốc Việt, tổng giám đốc công ty Việt Á.
Ông Nguyễn Huỳnh, Phó trưởng phòng Quản lý giá Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có hành vi lợi dụng vai trò giới thiệu.
Can thiệp và tác động đến ông Nguyễn Minh Tuấn, vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế.
Trình ký đề xuất Bộ Y tế ban hành quyết định cấp số đăng ký lưu hành kit xét nghiệm cho công ty Việt Á.
Trái quy định của pháp luật và cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Giả soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.